Rạng sáng nay đã xảy ra một sự cố sập giàn giáo tại một công trình xây dựng trên nút giao Tố Hữu Mỗ Lao, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tai nạn đã làm nhiều người bị thương vong.
Theo thông tin ban đầu, tai nạn xảy ra tại công trình xây dựng tại đường Tố Hữu, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Chủ đầu tư là công ty cổ phần đầu tư và phát triển dịch vụ Việt Nhật.
Công trình này đang xây dựng phần tầng hầm và tầng 1 thì xảy ra tai nạn.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 đã có mặt tại hiện trường cứu nạn.
Sự cố đã khiến ba người tử vong, ba người khác bị thương, được lực lượng cứu hộ đưa ra khỏi hiện trường và cấp cứu ngay sau đó.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn đã phải rất vất vả mới đưa được các nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Hiện tại, hiện trường đã bị phong tỏa, toàn bộ khu vực xây dựng được che kín bạt, cửa phía bên ngoài đóng kín.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.